Hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, mưa lớn vẫn xảy ra trên diện rộng.
Nhiều khu vực bị chia cắt, sạt lở, cô lập hoàn toàn.
Lũ trên các sông Nhật Lệ, Kiến Giang và Long Đại đã vượt mức báo động 3.
Quảng Bình hiện đã có hơn 3 căn nhà bị ngập, 37 bản, 7 xã và 4 huyện biên giới bị chia cắt.
Trên 123.000 học sinh ở gần 340 trường được nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình.
Yêu cầu các địa phương tiếp tục thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, vật tư, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Để chủ động ứng phó với thiên tai.